Mới đây, tờ CNN vừa đưa tin các chuyên gia Mỹ tư vấn về thời gian đeo, cách vệ sinh và tái sử dụng khẩu trang đúng cách để bản thân và người khác tránh rủi ro mắc COVID-19 mà không tốn nhiều tiền.
Giáo sư Lindsay Moore, Đại học Công nghệ Virginia cho biết, bà đeo khẩu trang một tuần mới thay.
Theo bà, chất liệu và khả năng lọc của khẩu trang N95 sẽ không suy giảm trừ khi bạn trà sát hoặc chọc lỗ trên đó.
Bạn sống trong môi trường không khí thực sự ô nhiễm sau vài ngày thì nó mới mất khả năng lọc các hạt nhỏ. Do đó, bạn thực sự có thể đeo một khẩu trang trong thời gian dài.
Cũng theo giáo sư Moore, một khẩu trang có thể đeo được khoảng 40 giờ, nó sẽ dính bẩn từ mặt người đeo hoặc dây sẽ bị lỏng trước khi mất khả năng lọc.
Tuy nhiên, Phó giáo sư sinh học Erin Bromage, Đại học Massachusetts Dartmouth cho biết, khẩu trang N95 được coi là loại dùng một lần vì được xếp loại là khẩu trang y tế.
Trong các cơ sở y tế, nhân viên y tế thay khẩu trang thường xuyên hơn để tránh lây nhiễm chéo trong phòng bệnh.
Khẩu trang N95 trước đây có giá khoảng 1 đô la Mỹ, nhưng gần đây tăng mạnh do nhu cầu tăng bởi người dân lo ngại biến chủng Omicron.
Nếu sử dụng N95 đúng cách, người ta có thể đeo một chiếc trong ít nhất 2 hoặc 3 ngày.
Mà vẫn có hiệu quả phòng lây nhiễm covid mười chín.
So với khẩu trang vải, khẩu trang N95 ngăn chặn tốt hơn các hạt nhỏ lọt vào mũi hoặc miệng nhờ một số vật liệu nhất định như sợi polypropylene.
Hoạt động như các rào cản cơ học và tĩnh điện đối với không khí chung.
Sự khác biệt giữa khẩu trang N95 và KN95 nằm ở chỗ khẩu trang được chứng nhận theo Sở Y tế bang Oklahoma.
Mỹ chứng nhận N95, trong khi Trung Quốc phê chuẩn KN.
Khoảng 60% khẩu trang KN95 được bán ở Mỹ là hàng giả, không đáp ứng các yêu cầu của Viện Quốc gia về An toàn và Sức khỏe nghề nghiệp.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ cho biết.
Khẩu trang N95 không được thiết kế cho trẻ em, do vậy nếu thấy người ta quảng cáo tiếp thị N95 cho trẻ em thì người tiêu dùng nên cẩn thận.
Giáo sư Linsema cảnh báo. Tuy nhiên, trẻ khoảng 10 tuổi trở lên có thể dùng khẩu trang N95 cỡ nhỏ được thiết kế cho người lớn.
Bà cũng khuyến cáo rằng sẽ có khẩu trang KN95 và KF94 được thiết kế và tiếp thị cho trẻ em.
Tuy nhiên, người tiêu dùng cần đảm bảo rằng mua chúng từ một nguồn đáng tin cậy, có uy tín.
Với KN95 giả, chúng gần như không có khả năng bảo vệ đáng ra phải có. KF94 là khẩu trang tiêu chuẩn của Hàn Quốc.
Hiện nay, người dân vẫn mất nhiều tiền cho khẩu trang. Vì thế một số cơ quan y tế, chẳng hạn như ở bang Maryland, thành phố Milwaukee.

Vậy khi nào nên hoặc không nên tái sử dụng khẩu trang?
Giáo sư Lindsay Marr cho biết, để sử dụng lại khẩu trang N95 một cách an toàn nhất có thể.
Hãy tránh chạm vào phần bên ngoài phía trước của khẩu trang khi đeo.
Thay vào đó, hãy cố gắng tháo hoặc đeo lại khẩu trang bằng cách chạm vào mép hoặc dây đeo.
Tuyệt đối tránh chạm vào phần ngay trước nơi bạn.

Nhất là trước mũi và miệng.
Ngay cả sau khi đeo N95 trong môi trường đông đúc trong nhà như tàu điện ngầm.
Khẩu trang thực sự được thiết kế để xử lý rất nhiều hạt nhỏ và sẽ tiếp tục hoạt động hiệu quả.
Tuy nhiên, khi biết mình đã tiếp xúc với người mắc covid mười chín nên thay khẩu trang.
Tiến sĩ Erin Bromage cho biết, nếu làm việc trong văn phòng, đeo N95 và ai đó trong văn phòng có kết quả dương tính.
Thì có thể tin tưởng rằng mình đã được bảo vệ tốt.
Tuy nhiên, điều nên làm vẫn là vứt bỏ chiếc khẩu trang đó vì nó hoàn thành nhiệm vụ bẫy virus.
Chúng ta không nên mạo hiểm khi virus ở đó và dính vào tay hay bất cứ thứ gì.
Có thể vô tình ở gần người bệnh trong không gian công cộng như tàu điện ngầm, cửa hàng tạp hóa.
Nhưng việc đeo khẩu trang N95 dù mới hay cũ vẫn có hiệu quả bảo vệ, nhất là khi đứng xa người khác khoảng 2 mét.
Giáo sư Ma và tiến sĩ Bromet cùng cho rằng.
Nếu khẩu trang bị ẩm, bẩn, nhầu hoặc hư hỏng, kể cả do trang điểm thì cần phải thay vì những điều kiện như vậy có thể làm giảm hiệu quả của khẩu trang.
Dù khẩu trang trông vẫn gọn và sạch, nhưng người đeo cảm thấy khó thở hơn một chút thì cũng nên thay vì khi đó khẩu trang đã hấp thu nhiều hạt nhỏ.
Cũng là khi khả năng chống chịu bắt đầu giảm.
Chúng ta có thể vệ sinh khẩu trang N95 như thế nào?
Theo giáo sư Moore, N95 đeo càng lâu và thường xuyên.
Càng có nguy cơ nhiễm bẩn, nhưng các hạt nhỏ sẽ biến mất trong vòng vài giờ, thậm chí còn nhanh hơn nếu khẩu trang được phơi dưới ánh nắng.
Tiến sĩ Bromack thì cho biết những thứ như nhiệt độ và ánh sáng mặt trời đều có ảnh hưởng.
Thậm chí chỉ cần để khẩu trang trên bảng điều khiển ô tô trong mùa hè thế là đủ.
Song trên thực tế, bạn thực sự không thể làm gì để kéo dài tuổi thọ của khẩu trang bằng việc giặt sạch.
theo tiến sĩ mark giải thích vì n chín mươi năm có tĩnh điện đặc biệt giúp lòng khẩu trang bị ẩm
Đặc biệt giúp lọc virus, nên việc giặt khẩu trang sẽ làm tiêu hao tĩnh điện.
Nhìn chung, nguy cơ lây nhiễm bệnh tật khi tái sử dụng khẩu trang thấp hơn nhiều so với nguy cơ khi không đeo khẩu trang.